Lãnh đạo Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh cho biết, đơn vị vừa phối hợp với Công an tỉnh Bô Ly Khăm Say của Lào phá thành công chuyên án, bắt hai đối tượng, thu giữ 1.000 bánh cần sa khô, trọng lượng hơn 1.000 kg và hai ô tô.
Vào lúc 16 h 50 phút ngày 18 tháng 6, tại nhà nghỉ Nậm Nưa, bản Nậm Đừa, huyện Bắc Ca Đinh, tỉnh Bô Ly Khăm Xây, Lào.
Lực lượng chức năng Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Công an tỉnh Bô Ly Khăm Xây, Lào đã nhanh chóng triển khai đội hình, tổ chức đánh án bất ngờ, bắt quả tang hai đối tượng về hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy, gồm Na Tham Ma Nha, 26 tuổi và Chay Kẹo Bun Ni, 25 tuổi, đều trú tại bản Thông Nam Mi, huyện Bắc Ca Đinh, tỉnh Bô Ly Khăm Xây, Lào.
Tang vật thu giữ gồm 1.000 bánh cần sa khô có trọng lượng 1.028 kg. Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an tỉnh Bô Ly Khăm Xây, Lào tiếp tục điều tra, xử lý và làm rõ.